nếu f không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ thì cho cách ly điều trị tại nhà nếu đủ điều kiện và cấp túi thuốc a b c

nếu phường xã phát hiện trên mười hộ có f thì phải kích hoạt bảo vệ
nếu phường xã phát hiện trên một trăm linh y tế lưu động để quản lý chăm sóc f tại nhà
Xuất, cơ sở cách ly có thu phí, khu cách ly tập trung của địa phương. Nếu phường xã phát hiện trên 10 hộ có F thì phải kích hoạt một trạm y tế lưu động để quản lý, chăm sóc F tại nhà. Nếu trên 50 đến 100 hộ có F thì kích hoạt thêm trạm y tế lưu động.
Người trong hộ gia đình đang cách ly tự thực hiện các biện pháp phòng ngừa lây nhiễm trong gia đình, nhất là bảo vệ các đối tượng nguy cơ cao.
Người trên 65 tuổi, người trên 50 tuổi mắc bệnh nền, người béo phì có BMI trên 25, phụ nữ mang thai hoặc sau sinh 2 tuần.
Thực hiện xét nghiệm ngay cho người phát hiện có triệu chứng trong thời gian cách ly.
Sau mười 4 ngày xét nghiệm lại toàn bộ gia đình.
Để quyết định kết thúc cách ly.
Trong thời gian cách ly, nếu phát hiện thêm f cho cùng hộ gia đình thì không tính thêm thời gian cách ly cho những người còn lại trong hộ.
Bước ba, điều tra ổ dịch cộng đồng.
Theo Sở Y tế, ổ dịch cộng đồng là khu vực dân cư có từ hai hộ gia đình có f trở lên.
Theo đó, ngay sau khi xác định ổ dịch của hộ gia đình, cần khẩn trương ra soát, điều tra thông tin dịch bệnh trong khu vực.
Nếu có thêm trường hợp ổ dịch của hộ gia đình khác trong cùng khu vực thì tiến hành điều tra sơ bộ để trần đoán ổ dịch cộng đồng.
Việc này dựa trên 5 tiêu chí sau.
Có ít nhất hai hộ gia đình có f trong cùng khu vực.
Mức độ giao lưu trong khu vực.
Hẻm nhỏ, chật hẹp, đông người.
Thói quen tập quán sinh hoạt.
Mức độ giao tiếp với bên ngoài khu vực.
Người trong khu vực là shipper hoặc làm việc trong các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao như chợ, siêu thị, nhà hàng, trung tâm thương mại, cơ sở y tế.
Tình trạng tiêm chủng của dân cư trong khu vực đã từng là ổ dịch.
Sau đó tạm thời phong tỏa khu vực ổ dịch cộng đồng theo phạm vi đã xác định trong 24 giờ để thông báo cho người dân trong khu vực biết tình hình ổ dịch cộng đồng.
Hướng dẫn người dân biết và tuân thủ các quy định quản lý ổ dịch.
Song song đó là huy động lực lượng thực hiện test nhanh trong vòng từ 2 đến 4 giờ cho tất.
Cả người dân trong ổ dịch để đánh giá mức độ nguy cơ.
Từ kết quả xét nghiệm tầm soát ổ dịch cộng đồng và đặc điểm khu vực dân cư, tiến hành phân loại nguy cơ của ổ dịch theo mức độ nguy cơ thấp, cao và rất cao theo tiêu chí.
Thưa quý vị và các bạn, từ kết quả xét nghiệm tầm soát ổ dịch cộng đồng và đặc điểm khu vực dân cư.
Các ổ dịch được phân loại theo mức độ nguy cơ từ thấp đến rất cao.
Từ đó, quy định mức độ giao lưu trong khu vực cũng như giao tiếp với bên ngoài cho phù hợp nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế, ổ dịch được phân loại theo ba mức độ là nguy cơ thấp, nguy cơ cao và nguy cơ rất cao.
Ổ dịch được phân loại nguy cơ thấp khi tất cả các tiêu chí đều ở mức độ thấp, màu vàng, tỷ lệ F trong cùng khu vực dưới 10%.
Mức độ giao lưu trong khu vực và giao tiếp với bên ngoài thấp, tỷ lệ tiêm vaccine trên 80%, đã từng là ổ dịch trước đó 3 tháng.
Với ổ dịch nguy cơ thấp, xét nghiệm mỗi 5 ngày một lần, test nhanh mẫu gộp theo hộ gia đình cho mỗi người dân trong ổ dịch.
Trừ các hộ có f đến khi không còn phát hiện f.
Người có kết quả xét nghiệm âm tính được đi lại và sinh hoạt bình thường, nhưng không được tham dự những sự kiện tập trung trên 20 người.
Tự theo dõi sức khỏe và khai báo với trạm y tế địa phương khi có triệu chứng để được xét nghiệm ngay.
Ổ dịch được phân loại nguy cơ cao màu cam khi có từ 10% đến 30% f.
Mức độ giao lưu, giao tiếp trong khu vực và bên ngoài vừa, tỷ lệ tiêm vaccine từ 60 đến 80%, đã từng là ổ dịch trước đó 6 tháng.
Với ổ dịch được phân loại nguy cơ cao, xét nghiệm mỗi 3 ngày một lần, test nhanh mẫu gộp theo hộ gia đình cho mỗi người dân trong ổ dịch.
Trừ các hộ có f để khi không còn phát hiện f.
Người có kết quả xét nghiệm âm tính được đi lại nhưng giới hạn việc giao tiếp.
Ghi nhớ người và nơi đã giao tiếp nếu có, không được tham dự những sự kiện tập trung trên 10 người.
Tự theo dõi sức khỏe và khai báo y tế mỗi ngày, xét nghiệm khi có triệu chứng.
Ổ dịch được phân loại nguy cơ rất cao, màu đỏ, là khu vực có trên 30% hộ dân có f.
Mức độ giao lưu trong khu vực và bên ngoài cao, tỷ lệ tiêm đủ vaccine dưới 60% và từng là ổ dịch hoặc chưa trong vòng 6 tháng trước.
Ổ dịch nguy cơ rất cao, thực hiện phong tỏa cứng cả khu vực, ổ dịch.
Xét nghiệm mỗi 2 ngày một lần và ít nhất ba lần.
Nếu không còn phát hiện f thì giải tỏa.
Chỉ còn cách ly các hộ gia đình có f.
Quản lý nghiêm khu vực phong tỏa, đảm bảo cách ly tuyệt đối nhà với nhà.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu trong quá trình quản lý f, ổ dịch tại cộng đồng, thường xuyên điều tra và đánh giá lại tình hình.
để quyết định việc mở rộng hoặc thu hẹp phạm vi ổ dịch covid mười chín.
Tính đến ngày 28 tháng 10, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, có 428.568 trường hợp mắc bệnh.
Phát hiện tại thành phố được Bộ Y tế công bố.
Trong đó có 428.054 trường hợp nhiễm trong nước, 514 trường hợp nhập cảnh.
Hiện có 19 747 f đang điều trị tại nhà và hơn 5 400 ca đang cách ly tại cơ sở tập trung.
Số ca nhập viện tầng 2, tầng 3 trong ngày là 1.272 người.
Hiện nay tổng số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, tầng 3 là 10.988 người.
Số trẻ em dưới 16 tuổi nhiễm đang điều trị là 751 người.
Số phụ nữ mang thai đang điều trị là 124 người.
Số ca tử vong trong ngày là 25 người.
Thưa quý vị, từ những số liệu cho thấy, thời gian này, dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh đã và đang dần kiểm soát.
Với số ca lây nhiễm từng ngày gia tăng ở mức ổn định.
Tuy nhiên, quý vị hãy nhớ rằng cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch đang diễn biến khó lường.
Bởi vậy, nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.